Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 25 tháng 4. Bên cạnh đó, Thủ tướng yêu cầu giảm thiểu việc gián đoạn chuỗi sản xuất lúa gạo, bảo vệ quyền lợi hợp pháp chính đáng cho người nông dân và các tổ chức kinh doanh có liên quan, kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ những vấn đề phát sinh vượt thẩm quyền.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng vừa ký quyết định số 504 hỗ trợ kinh phí phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Quyết định nêu rõ hỗ trợ 530 tỷ đồng từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2020 cho 8 địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long để thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn như bơm nước, nạo vét kênh mương, đắp đập tạm ngăn mặn giữ ngọt, đào ao, giếng giữ nước ngọt, kéo dài đường ống cấp nước sinh hoạt, mua thiết bị lọc trữ nước, vận chuyển nước cho người dân, bệnh viện, trường học tại vùng khó khăn về nguồn nước ngọt.
Thưa quý vị, tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 11 tháng 4, cả nước ghi nhận thêm một ca mắc mới, đó là một bệnh nhân tại Hạ Lôi.
Bệnh nhân số 258, bệnh nhân nữ 47 tuổi, quốc tịch Việt Nam, trú tại xóm Hội, Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội.
Bệnh nhân là mẹ của bệnh nhân số 257 đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Bệnh nhân đã được lấy mẫu xét nghiệm và có kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Thưa quý vị, dù đang trong giai đoạn cách ly xã hội để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Thế nhưng theo ghi nhận của phóng viên, một bộ phận người dân đã bắt đầu chủ quan, họ ra đường nhiều hơn, một số người còn không đeo khẩu trang.
Tình trạng này cần phải được chấn chỉnh bởi dịch bệnh vẫn còn có những diễn biến phức tạp.
Chỉ cần lơ là, mất cảnh giác thì khả năng lây lan dịch bệnh trên diện rộng hoàn toàn có thể xảy ra.
Hiện nay, Việt Nam vẫn đang trong những ngày cách ly xã hội.
và khoanh vùng cách ly, đồng thời ngăn chặn các yếu tố từ xa vào.
Việc này là cần thiết để làm tốc độ dịch chậm lại, đỉnh dịch thấp đi.
Bởi nếu để đỉnh dịch cao như các nước phát triển như Italia hay Mỹ thì sẽ là áp lực vô cùng lớn với hệ thống y tế.
có đến tám mươi là nó tự khỏi là nhẹ
Trong một cái thời gian ngắn thì số người nhiễm nó sẽ rất cao. Khi nó đỉnh lên rất cao thì số người bị nhiễm cao, mặc dù có đến 80% là nó tự khỏi là nhẹ, nhưng còn 20% mà khi cái tổng người bị nhiễm rất lớn như thế thì nó sẽ gây ra quá tải cho hệ thống y tế.
Chúng ta sẽ không có bệnh viện để chứa, không có giường bệnh, đặc biệt là giường bệnh hồi sức để chứa.
Còn theo các chuyên gia y tế, đỉnh dịch của Việt Nam rất có thể ở phía sau.
Và nếu điều đó là đúng thì sẽ xuất hiện hai tình huống.
Nếu chúng ta kiên trì được như thế này thì có lẽ đỉnh dịch với cái mức độ cứ như vậy nó kéo dài.
Cho đến khi chúng ta có được các biện pháp điều trị đặc hiệu hoặc là vaccine để can thiệp vào.
Thì lúc đó chúng ta mới có thể giải quyết dứt điểm được dịch.
Điểm thứ hai nữa là khả năng mà thực tế cũng có thể là chúng ta không thể thực hiện duy trì được các biện pháp này.
Như thế nó sẽ đặt ra là có khả năng đỉnh dịch nó xảy ra là vài đỉnh dịch chứ không phải là một đỉnh dịch.
Đỉnh dịch là lúc ghi nhận rất nhiều người mắc, hàng loạt.
Sau đó con số đi xuống và giảm dần.
Dịch diễn biến tiếp theo như thế nào phụ thuộc vào việc có làm quyết liệt hay không.
Phụ thuộc vào ý thức của công dân.
Nếu người dân không cách ly, không đeo khẩu trang, sát khuẩn, dịch sẽ bùng phát và lúc đó sẽ vô cùng nguy hiểm.
Thưa quý vị, ở những khu cách ly phòng dịch COVID-19, nơi mà nhiều người tìm cách tránh xa.
Không dám lại gần vì sợ lây nhiễm. Thì cũng chính tại đây.
Những người chiến sĩ áo trắng cùng những lực lượng bảo vệ khu vực cách ly.
Đang ngày đêm âm thầm lặng lẽ cống hiến, góp phần không nhỏ vào công cuộc phòng chống dịch bệnh.
Ngày nào cũng vậy, điều dưỡng Phạm Thị Việt Hồng lại rà soát kiểm tra lại danh sách.
Những người nghi nhiễm COVID-19 đang được cách ly tại nơi chị làm việc.
Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội.
Sau khi rà soát, kiểm tra danh sách, chị cùng đồng nghiệp lại tới thăm khám lâm sàng.
Đo thân nhiệt cho từng bệnh nhân và thăm hỏi từng người.
Ai cần gì, thiếu gì, từ các vật dụng hàng ngày cho tới đồ ăn, thức uống.
Đều được chị và đồng nghiệp hỗ trợ chuyển tới tận phòng cho người dân.
Có lẽ với những y bác sĩ tại đây, chưa bao giờ họ nghĩ tới việc sẽ thực hiện nhiệm vụ.
Trong một môi trường cách ly đặc biệt như thế này.
Có thể là cái nghề nó chọn người.
Khi mà chúng ta đã bước chân vào cái công việc nó gian nan như thế này.
Thì chúng ta đã quyết tâm.
Khi mà chúng ta có quyết tâm thì chúng ta sẽ cố gắng và chúng ta sẽ làm thật tốt, thật tốt hơn nữa.
Để những người ở khu cách ly người ta cũng cảm nhận được cái tình cảm của cán bộ.
Của những người làm y tế.
Quyết tâm làm thật tốt nhiệm vụ, quyết tâm để những người ở khu cách ly.
Có thể cảm nhận được những tình cảm của y bác sĩ.
Với tâm niệm ấy, nên các y bác sĩ của khu cách ly Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội.
Luôn nỗ lực mang tới những niềm vui nhỏ nhất cho người dân đang thực hiện cách ly tại đây.
Các bác sĩ ở đây thì chăm sóc bọn em rất là tận tình và rất là thân thiện.
Về đây thì bọn em thực sự là như là nhà nghỉ luôn đấy chị.
Cảm giác nó rất là sướng.
Tôi cảm thấy cũng rất là vui khi góp một chút sức nhỏ bé cho mọi người.
Và cho cộng đồng để giúp đảm bảo cách ly một cách tốt nhất.
Là nơi tiếp nhận theo dõi những trường hợp nghi nhiễm COVID-19 từ vùng dịch trở về.
Cùng với đồng nghiệp tại các bệnh viện khác, các y bác sĩ nơi đây luôn sẵn sàng để lên đường.
Khi nhận được thông báo có bệnh nhân cần cách ly và di chuyển bệnh nhân về khu cách ly.
Và họ sẵn sàng bỏ qua nỗi lo lây nhiễm.
Bỏ qua những quãng thời gian hạnh phúc bên gia đình, con cái.
Để ngày đêm thầm lặng cống hiến, chăm sóc sức khỏe cho người dân, ngăn dịch bệnh lan ra cộng đồng.
Ngày mười tháng 4, tỉnh Bình Thuận đã công bố hai bệnh nhân COVID-19 cuối cùng đã bình phục.
Đây là kết quả chung trong công tác phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Bình Thuận.
Trong đó có sự đóng góp của tập thể cán bộ, viên chức, nhân viên y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Niềm vui vỡ hòa, hạnh phúc nghẹn ngào không thể diễn tả đối với tập thể cán bộ nhân viên y tế khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Những người trực tiếp tham gia điều trị 9 bệnh nhân nhiễm covid mười chín trong suốt một tháng qua.
Kể từ khi tỉnh Bình Thuận có ca dương tính đầu tiên với virus SARS-CoV-2 vào ngày chín tháng.
3 năm 2020. Cảm xúc của cá nhân tôi cũng như là cảm xúc toàn thể anh em nhân viên của tôi giống như là một đêm 30.
Nguyên một đêm hôm chúng tôi không thể nào ngủ được.
Với sự chuẩn bị sẵn sàng.
Về nhân lực, cơ sở hạ tầng theo quy định.
Nên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận đã rất chủ động trong việc tiếp nhận và điều trị bệnh nhân.
Y bác sĩ, điều dưỡng khoa nhiễm được giao nhiệm vụ trực tiếp chăm sóc, điều trị những bệnh nhân này.
Chín bệnh nhân bình phục là kết quả rất đáng tự hào của tập thể cán bộ, nhân viên y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Cộng đồng đừng quá lo sợ họ.
Từ cái chỗ lo sợ sẽ dẫn đến là kỳ thị, làm cho bệnh nhân của chúng tôi khó hòa nhập với cộng đồng.
Chúng tôi cũng coi đây là một cái thắng lợi bước đầu trước cái tình hình dịch bệnh còn diễn tiến phức tạp.
Chúng tôi cũng là quán triệt đến toàn thể viên chức và người lao động của bệnh viện.
Là không được lơ là, không được chủ quan và tiếp tục kiên quyết là thực hiện những biện pháp.
Để ngăn chặn cái sự lây nhiễm trong bệnh viện cũng như trong cộng đồng.
Sau gần 30 ngày liên tiếp, Bình Thuận không ghi nhận thêm ca nhiễm virus SARS-CoV-2 nào.
Với sự vào cuộc quyết liệt trong công tác phòng chống dịch của tỉnh Bình Thuận.
Cùng với những kết quả bước đầu trong công tác chăm sóc điều trị bệnh nhân của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Sẽ góp phần cùng cả nước chiến thắng đại dịch covid mười chín.
Bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 11 tháng 4, Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế Tp Hcm triển khai kiểm tra.
Khai báo y tế điện tử và lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 đối với toàn bộ hành khách đi tàu về ga Sài Gòn.
Năm giờ sáng, ngay khi xuống tàu, 299 hành khách đi trên đoàn tàu SE 3 Hà Nội - Sài Gòn được chia thành từng nhóm nhỏ.
Di chuyển vào nhà ga để thực hiện các bước khai báo y tế, kiểm tra thông tin trước khi lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Hành khách được nhân viên y tế lấy dịch ở họng và mũi.
Sau khi hoàn thành, nhân viên y tế đóng dấu xác nhận và cho phép hành khách ra về.
Thông tin y tế của hành khách được cập nhật vào hệ thống lưu trữ.
Giúp việc trích xuất dữ liệu bệnh nhân dễ dàng khi có mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Hàng ngày trên mạng đường sắt Việt Nam chỉ còn duy nhất đôi tàu khách SE3, SE4 chạy suốt Hà Nội - Sài Gòn và ngược lại.
Theo giả soát sơ bộ của ngành y tế tỉnh Tuyên Quang.
Tính đến 20 h ngày 10 tháng 4, trên địa bàn tỉnh đã có 96 trường hợp tiếp xúc gần với người nhà.
Là trường hợp F1 với bệnh nhân 240.
Ở thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội. 15 trường hợp cách ly tập trung.
18 trường hợp cách ly tại nhà và một trường hợp cách ly tại cơ sở y tế.
Đã có 17 trường hợp được lấy mẫu xét nghiệm, trong đó có 5 trường hợp kết quả âm tính, 12 trường hợp đang chờ kết quả.
Tổ chức Humane Society International vừa cho biết các chợ buôn bán động vật hoang dã trên toàn thế giới.
Là những nơi tiềm ẩn cho đại dịch toàn cầu tiếp theo.
Chính phủ các nước trên toàn thế giới cũng được khuyến cáo cần chú ý đến điểm ngoặt của virus corona.
Và cấm buôn bán động vật hoang dã để giảm nguy cơ xảy ra đại dịch trong tương lai.
Nhiều dịch bệnh truyền nhiễm đã gắn liền với việc buôn bán động vật hoang dã.
Trong đó có dịch SARS năm 2003 được cho là đã truyền sang người do cầy hương được bán để lấy thịt.
Đối với nguồn gốc chính xác của chủng virus corona mới hiện tại vẫn chưa được làm rõ.
Nhưng nó có khả năng bắt nguồn từ một khu chợ tại Vũ Hán, Trung Quốc.
Bán và giết mổ động vật hoang dã sống tại chỗ.
Theo Tổ chức Quốc tế đối xử nhân đạo với động vật.
Ước tính 75% các bệnh truyền nhiễm mới nổi là bệnh bị lây truyền từ động vật.
Tổ chức này cũng đã cảnh báo rằng các lệnh cấm buôn bán động vật hoang dã phải toàn diện.
Và áp dụng cho việc bán và tiêu thụ tất cả các loài động vật có vú và các loài chim hoang dã.
Giúp cho vật chủ trung gian tiềm ẩn cho dịch bệnh tiếp theo không còn nữa.
Tại cuộc họp trực tuyến với các.
Cơ quan báo chí và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thông tin về thời gian kết thúc năm học hai nghìn hai mươi.
Theo Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ.
Thì sau ngày 6 tháng 3, nhận thấy dịch COVID-19 có dấu hiệu lây lan trong cộng đồng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có những văn bản thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ban Bí thư.
Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống covid mười chín.
Bộ đã điều chỉnh thời gian kết thúc năm học là 15 tháng 7.
Thời gian thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ lùi đến từ mùng 8 đến 11 tháng 8 năm 2020.
Đồng thời, Bộ cũng đã ra các văn bản tinh giảm, giảm khối lượng chương trình của học kỳ 2.
Để học sinh có thể hoàn thành chương trình, xét được lên lớp theo chương trình năm học.
Sáng nay 11 tháng 4, thành phố Hải Phòng đã tạm dừng cấp giấy xác nhận.
Cho phương tiện vận tải hàng hóa ra vào thành phố để kiểm soát lái.

Các phương tiện vận tải hàng hóa ngăn ngừa dịch covid mười chín.
Tại các điểm nhận hồ sơ, cấp giấy xác nhận đã xảy ra ủn ứ do có đồng thời.
Quá nhiều doanh nghiệp đến xin cấp phép.
Nếu tình trạng trên vẫn tiếp diễn sẽ tiêm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao.
Do đó, thành phố Hải Phòng đã có công văn tạm dừng cấp giấy xác nhận này.
Đồng thời các chốt kiểm soát dịch bệnh tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Tạm dừng kiểm soát các phương tiện vận tải hàng hóa.
Ủy ban nhân dân các quận huyện kiểm tra nơi ở tập trung cho các lái xe.
Và phụ xe vận tải hàng hóa, xác định cụ thể số lượng xe và phụ xe.
Mà doanh nghiệp và chủ phương tiện tự bố trí được nơi ở tập trung.
Số lượng các lái xe và phụ xe không tự bố trí được nơi ở tập trung.
Trong sáng nay, người dân từ nhiều nơi đã đến điểm phát gạo miễn phí.
Tại số 28 Nguyễn Tri Phương, thành phố Huế để nhận gạo từ máy phát gạo.
Do không có sự phối hợp từ trước.
Điểm phát này đã trở thành điểm tập trung đông người, buộc phòng quản lý đô thị thành phố phải giải tán.
Yêu cầu tạm dừng hoạt động.
Theo ước tính của chính quyền địa phương thì chỉ trong khoảng 1 giờ đồng hồ.
Đã có hàng trăm người đến chờ lấy gạo gây ách tắc cục bộ trên đường Nguyễn Tri Phương.
Điều này cũng vi phạm chỉ thị số 16 của chính phủ về tập trung đông người.
Mặc dù rất ghi nhận sự nhiệt tình, trách nhiệm của một số nhà hảo tâm.
Nhưng chính quyền địa phương vẫn mong muốn những người làm thiện nguyện trong mùa dịch.
Cần có sự phối hợp với chính quyền để được hỗ trợ về an ninh trật tự.
Những ngày qua, trên địa bàn thành phố Huế đã có nhiều nhóm thiện nguyện bị buộc tạm dừng.
Việc cấp phát thực phẩm vì không thiết lập được khoảng cách cần thiết.
Để góp phần giải quyết tình trạng khan hiếm máu dự trữ xảy ra thời gian vừa qua.
Do tác động của dịch bệnh, hôm nay 100% cán bộ nhân viên của Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 3.
Đã tham gia hoạt động tình nguyện hiến máu.
Thực hiện kế hoạch của ban giám đốc Bệnh viện Quân y 105.
Về việc tổ chức cho cán bộ, chiến sĩ, nhân viên trong toàn bệnh viện.
Tham gia hiến máu tình nguyện.
Trong đợt hiến máu lần này, 100% cán bộ, nhân viên Bệnh viện Giã chiến 2 cấp 3.
Gồm 70 đồng chí tham gia hiến máu với gần 70 đơn vị máu.
Theo Đại tá Nguyễn Xuân Vũ, chủ nhiệm khoa huyết học cho biết.
Trong 10 ngày qua, bệnh viện đã thu được gần 500 đơn vị máu.
Bệnh viện tiếp tục kêu gọi cán bộ, nhân viên và thân nhân đủ sức khỏe.
Tiếp tục đến tham gia hiến máu.
Với tinh thần, một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Mong muốn chương trình sẽ tiếp thêm sức mạnh cho công cuộc phòng chống.
Đại dịch Covid 19 trên cả nước.
Cần sức tiếp sức, cần máu tiếp máu.
Gần 400 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái đã tham gia việc hiến máu tình nguyện.
Đã thu được 360 đơn vị máu.
Việc cán bộ chiến sĩ hăng hái tham gia hiến máu tình nguyện trong thời điểm.
Cả nước cùng chung tay chống lại đại dịch COVID-19 đã góp phần xung kích.
Vì cộng đồng, phát huy được truyền thống cách mạng, tinh thần vì nhân dân phục vụ.
và nghĩa cử cao đẹp, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Để tránh tập trung đông người, hạn chế rủi ro về dịch bệnh đối với các đối tượng.
Người có công với cách mạng, Bưu điện Việt Nam đã xây dựng phương án tổ chức.
Chi trả kỳ tháng 4 và tháng 5 năm 2020 gộp thành một lần.
Đối với người hưởng trợ cấp ưu đãi người có công với cách mạng.
Tại hơn 20 tỉnh thành phố đang thực hiện chi trả qua biêu điện.
Bưu điện Việt Nam sẽ trả tại địa chỉ người thụ hưởng.
Lịch chi trả được xây dựng theo từng địa bàn phường xã trong khoảng thời gian.
Từ ngày 16 tháng 4 đến ngày mười tháng 5.
Đối với người hưởng thuộc các khu vực bị cách ly.
Bưu điện thực hiện chi cho người hưởng ngay sau khi thời gian cách ly kết thúc. Thưa quý vị.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình hạn hán xâm nhập mặn ảnh hưởng.
Đến đời sống sinh hoạt sản xuất của nhân dân đồng bằng sông Cửu Long.
Nhà máy X55, Cục Kỹ thuật Quân chủng Hải quân tặng 4.
Tặng bồn chứa nước sinh hoạt và tiền hỗ trợ cho các gia đình chính sách.
Bị ảnh hưởng do hạn mặn tại xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Nhà máy đã chủ động liên hệ với địa phương để đề xuất việc hỗ trợ bồn chứa nước sinh hoạt.
Cho 10 gia đình chính sách bị ảnh hưởng hạn mặn trên địa bàn huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Ngoài bồn chứa nước, nhà máy X55 còn hỗ trợ thêm 1 triệu đồng cho các hộ gia đình.
Đồng thời phối hợp với các địa phương cấp nước cho bà con được nhận bùn.
Thưa quý vị, các nước nên thận trọng về việc dỡ bỏ các biện pháp hạn chế phòng chống sự lây lan.
Của đại dịch covid mười chín bởi vẫn có khả năng dịch bệnh bùng phát trở lại.
Đó là khuyến nghị vừa được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra.
Hiện tại số người tử vong vì COVID-19 trên toàn cầu đã vượt 100.000 người.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus nhấn mạnh việc dỡ bỏ những biện pháp hạn chế.
Có thể dẫn đến sự hồi sinh chết người của dịch bệnh.
Chúng tôi cũng như tất cả mọi người đều muốn sớm được dỡ bỏ các hạn chế xã hội.
Tuy nhiên, thực hiện việc này quá sớm có thể dẫn tới sự bùng phát trở lại của dịch bệnh.
Nếu không xử lý hợp lý, quá trình nới lỏng các quy định có thể nguy hiểm như thời điểm dịch bệnh lây lan.
Theo WHO, đã có một sự gia tăng đáng báo động trong cộng đồng 16 quốc gia châu Phi.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc vừa thông báo.
Ngày 10 tháng 4, Trung Quốc đại lục đã ghi nhận thêm
46 ca mắc và 3 ca tử vong do dịch bệnh COVID-19.
Ngoài ra ghi nhận 14 ca không có triệu chứng bệnh, đều là những người từ nước ngoài nhập cảnh Trung Quốc.
Kể từ khi lệnh giới nghiêm ban đêm được áp dụng từ ngày 3 tháng.
4, Thái Lan đã ghi nhận hơn 6.500 trường hợp vi phạm.
Người đã bị truy tố do vi phạm sắc lệnh về tình trạng khẩn cấp.
Nếu bị đơn vi phạm lệnh này, họ sẽ phải đối mặt với tù giam tối đa 6 tháng.
Và tiền phạt tối đa 10.000 bạt, tương đương 300 đô la Mỹ.
Một thổ dân của bộ tộc Yanomami sống biệt lập trong rừng sâu Amazon của Brazil.
đã được xác định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đó là một thiếu niên 15 tuổi đã được chuyển đến điều trị tại phòng chăm sóc đặc biệt.
Ở bệnh viện ở phía bắc Brazil.
Hiện ít nhất 7 trường hợp nhiễm bệnh là thổ dân Amazon đã được xác nhận.
Những thổ dân sống biệt lập với thế giới bên ngoài rất dễ bị tổn thương trước các bệnh ngoại lai.
Bởi họ chưa từng tiếp xúc với virus vi khuẩn mà con người thường miễn dịch.
Tiếp theo chương trình.
Thứ hai của series phim tài liệu ngắn Đường đến ngày thống nhất, giai đoạn quân và dân Việt Nam.
Anh hùng chiến đấu chống lại chiến lược chiến tranh đặc biệt của đế quốc Mỹ.
Lâm Đồng khởi tố đối tượng tung tin đồn nhảm có người chết vì Covid-19.
Thưa quý vị, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa gửi công văn tới Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc có phương án hỗ trợ tạo điều kiện trong việc quy hoạch cấp phép xây dựng.
Và sử dụng hạ tầng kỹ thuật liên ngành.
Để phát triển hạ tầng thụ động.
Cho phép các doanh nghiệp viễn thông được lắp đặt cột anten và trạm viễn thông.
Trên các công trình công, trụ sở công, đất công.
Bộ cũng đề nghị cần phải quan tâm ưu tiên bổ sung kinh phí đặt hàng.
Giao nhiệm vụ từ nguồn ngân sách của địa phương cho các đơn vị trong lĩnh vực thông tin và truyền thông.
Đặc biệt là các cơ quan báo chí, các đài phát thanh truyền hình để làm tốt công tác thông tin tuyên truyền trên địa bàn.
Ngoài ra, các địa phương nên hỗ trợ giảm giá cho thuê trụ sở, hạ tầng, mặt bằng trên địa bàn.
Để hỗ trợ tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp công nghệ số nhằm bảo đảm việc duy trì vận hành thông suốt hạ tầng công nghệ số.
Thưa quý vị, cơ quan công an tỉnh Lâm Đồng vừa quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Đinh Vĩnh Sơn sinh năm 1993, trú tại xã Đạ Pờ Loa, huyện Đạ Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Vào ngày 1 tháng 4, Công an tỉnh Lâm Đồng phát hiện một tài khoản Facebook đăng tải nội dung.
Đà Lạt có 3 ca nhiễm covid mười chín, trong đó một ca đã tử vong vào lúc 4 giờ sáng nay, hai ca còn lại đã được mang đi cách ly.
Sau khi bài viết được đăng tải đã nhận được nhiều lượt tương tác chia sẻ, khiến dư luận vô cùng hoang mang và lo lắng.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã điều tra và xác định Đinh Vĩnh Sơn là thủ phạm.
Tại cơ quan điều tra, Sơn đã thừa nhận hành vi của mình.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang hoàn tất hồ sơ.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị truy tố, xét xử theo quy định của pháp luật.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định thành lập 31 tổ công tác liên ngành tiến hành kiểm tra kiểm soát.
Xử lý các hành vi vi phạm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Sau ít ngày ra quân, lực lượng chức năng đã xử lý tới hơn 160 trường hợp vi phạm.
Cùng với việc tăng cường xử lý vi phạm, thành phố Nam Định cũng triển khai nhiều biện pháp giải tỏa các địa điểm tập trung đông người.
Đồng thời tiến hành kiểm soát chặt chẽ lượng người ra vào các khu chợ dân sinh.
Tổ chức cho người dân đo thân nhiệt, sát khuẩn tay, khai báo y tế ở mỗi cửa vào chợ.
Thưa quý vị, ngày hôm nay 11 tháng 4, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã bắt quả tang hai nhóm thanh niên.
Gồm cả nam và nữ đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại khách sạn Lâm Anh, thành phố Việt Trì.
Nhóm thứ nhất ở phòng số 307, lực lượng chức năng đã bắt giữ 13 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy tổng hợp.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 18 viên ma túy tổng hợp, 3 gói ni lông trắng chứa chất ma túy dạng ketamin.
Nhóm thứ hai tại phòng 407, lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 26 viên ma túy tổng hợp, ba gói ni lông bên trong có chứa chất ma túy dạng ketamin.
Hiện công an thành phố Việt Trì đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, năm 1961, nhà kinh tế học Eugene Staley của Đại học Stanford và Đại tướng Maxwell Taylor.
Chỉ huy quân đội Mỹ tại Việt Nam, trình lên Tổng thống Mỹ Kennedy bản chiến lược mang tên Chiến tranh đặc biệt tại miền Nam Việt Nam.
Nội dung của nó sẽ là bình định khu vực miền Nam trong vòng.
Để thực hiện được mục tiêu này, chiến lược này yêu cầu cần tăng cường sức mạnh cho chính quyền Việt Nam Cộng Hòa bằng vũ khí tối tân.
Đồng thời cử 8.000 chuyên gia quân sự Mỹ sang Việt Nam nhằm dập tắt phong trào cách mạng ở nông thôn bằng việc bình định và lập ấp chiến lược.
Tháng 1 năm 1961, Bộ Chính trị Trung ương Đảng đã họp để đánh giá tình hình miền Nam sau khi đồng khởi.
Và vạch ra phương hướng và nhiệm vụ công tác.
Tháng 2 năm 1961, các lực lượng vũ trang cách mạng được thống nhất thành Quân Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Dưới ngọn cờ đoàn kết cứu nước của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam do Đảng lãnh đạo.
Phong trào cách mạng miền Nam đã giữ vững và phát triển mạnh.
Ngày 28 tháng 12 năm 1962, Sư đoàn 7 Bộ binh Việt Nam Cộng Hòa đóng tại đồng bằng sông Mekong.
ngày hai mươi tám tháng mười hai năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai sư đoàn bảy bộ binh việt nam cộng hòa đóng tại đồng bằng sông mekong
Của quân giải phóng miền Nam Việt Nam, hoạt động gần làng ấp Bắc, vốn đang được một đơn vị Việt Cộng nhỏ với chừng 120 tay súng bảo vệ.
Cố vấn cấp cao người Mỹ của Sư đoàn 7 Quân lực Việt Nam Cộng Hòa, do John Paul Vann.
Người đã ở Việt Nam trong 8 tháng và chưa từng giáp mặt đối phương. Văn háo hức muốn tham gia trận đánh.
Để ông ta có thể đánh giá xem các tư lệnh quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã tiếp thu các bài huấn luyện của ông tới mức nào.
Để chống chọi lại với hỏa lực địch, vài tuần trước, Bí thư khu ủy miền Đông Nam Bộ Mai Chí Thọ cho lực lượng tập luyện tại vùng Đồng Tháp 10.
Với mục tiêu là mô hình trực thăng Shawnee và Huey làm bằng giấy bìa gắn trên cọc tre để mô phỏng các đặc điểm bay của chúng.
Bước vào trận chiến, tin tức tình báo của Văn đã sai. Không phải là một đại đội 120 người.
Ông ta đã phải đối mặt với tiểu đoàn 261 chính quy của quân giải phóng miền Nam Việt Nam với 320 quân, được hỗ trợ của 30 dân quân.
Chiếc lưới đã được bùa ra với hàng loạt đạn được bắn từ dưới các hàng cây trên bờ đê.
Trong trận chiến này, 14 trong số 15 trực thăng bị bắn trúng, 4 chiếc rơi, trong đó có một chiếc Huey và 3 chuyên gia Mỹ cùng gần 100 lính Việt Nam Cộng Hòa thiệt mạng.
Chiến thắng ấp Bắc đánh dấu sự chuyển biến về chất của chiến tranh cách mạng ở miền Nam, đánh dấu bước trưởng thành của lực lượng vũ trang cách mạng.
Sau chiến thắng này, theo chủ trương của Đảng, Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam đã phát động thi đua ấp Bắc, diệt giặc, lập công, kiên quyết tiến công tiêu diệt địch, làm phá sản chiến thuật trực thăng vận và thiết xa vận của chúng.
đưa phong trào cách mạng ở miền nam tiến lên một bước mới

Sau khi chiến tranh đặc biệt của Mỹ bị thất bại thì chính quyền Sài Gòn đã rơi vào một cái giai đoạn khủng hoảng chính trị rất là trầm trọng.
Có thể nói cái cuộc khủng hoảng này đã đẩy Mỹ dấn sâu thêm trong những cái bước leo thang chiến tranh tại Việt Nam. Nó cũng là tiền đề của những cái thất bại.

Sau một năm rưỡi thực hiện kế hoạch Stanley Taylor vẫn không cứu vãn được tình thế nguy ngập của ngụy quân, ngụy quyền.
Mỹ cho rằng nguyên nhân chính của tình hình đó là do bọn tay sai Ngô Đình Diệm bất tài, bất lực. Chúng chuẩn bị thay ngựa giữa dòng.
Mâu thuẫn giữa Mỹ và tay sai trở nên gay gắt. Trong nội bộ ngụy quyền, ngụy quân, mâu thuẫn cũng không thể dàn xếp được.
Tháng 11 năm 1963, diễn ra cuộc đảo chính của các tướng lĩnh, lật đổ và sát hại hai anh em Ngô Đình Diệm, đưa Dương Văn Minh rồi Nguyễn Khánh lên thay.
Nhưng chính quyền mới của Sài Gòn tiếp tục mâu thuẫn và không chống đỡ nổi cuộc tiến công và khí thế cách mạng ngày càng mạnh mẽ của quân và dân miền Nam.
Chiến lược chiến tranh đặc biệt về cơ bản đã thất bại.

điều này kết hợp với các trang trọng nổi thủ

ngày càng mạnh mẽ hợp mặt sẽ phát triển khi phá thủy